Thưa quý vị và các bạn, biến đổi khí hậu là vấn đề mà cả thế giới vẫn chưa thể có những biện pháp triệt đề.
Cái gì đấy tương đồng. Covid-19 vô hình vô dạng, biến đổi khí hậu nó cũng thế. Tại sao vô hình như thế chúng ta vẫn xử lý được cái vấn đề bệnh dịch, chúng ta vẫn kiểm soát được bệnh dịch? Bởi vì chúng ta có quyết tâm chính trị cao, đồng lòng từ Đảng và nhà nước đến người dân.
Và quan trọng nữa là công tác truyền thông.
Toàn dân chúng ta hiểu được cái tác động và cách thức phòng ngừa Covid-19.
Với cách tiếp cận Covid-19 đã làm được trong truyền thông, trong cách xử lý.
Theo tôi thì về dài hơn, trong biến đổi khí hậu.
Chúng ta cũng phải có quyết tâm chính trị, quyết tâm cao như là quyết tâm đối với dịch bệnh Covid-19.
Như tôi đã nói trước là lồng ghép các yếu tố môi trường, yếu tố biến đổi khí hậu vào quá trình phục hồi kinh tế.
Dài hơn là quá trình phát triển và nói đúng nghĩa là tái cơ cấu nền kinh tế theo hướng tăng trưởng xanh, phát triển bền vững.
Một khía cạnh nữa, chúng ta phải hài hòa được giữa tăng trưởng và bảo vệ môi trường.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông trong chương trình hôm nay.
Vâng, và đến đây thì phần trình bày của tôi cũng xin phép được kết thúc.